Thành ủy Hà Nội đã tổ chức buổi giao ban báo chí để thông tin tới các cơ quan báo chí.
Về những định hướng, giải pháp của thành phố Hà Nội trong việc giải quyết vụ việc xảy ra ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thay mặt thành phố Hà Nội, đồng chí Nguyễn Văn Phong cảm ơn sự vào cuộc đầy tinh thần trách nhiệm của các cơ quan báo chí.
Khi thông tin chân thực và tương đối đầy đủ, toàn diện về tình hình diễn ra ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Trong suốt thời gian qua đến bạn đọc, khán thính giả cả nước và bạn bè quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Văn Phong cho biết, tập thể Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã họp và thống nhất.
Giao Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo việc quản lý sử dụng đất.
Tại các dự án có liên quan đến khiếu kiện của người dân, thanh tra toàn diện việc quản lý, sử dụng.
Và quá trình xử lý từ trước tới nay đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Kết luận thanh tra sẽ được công.
Rộng rãi sau thời gian 45 ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các cơ sở ngành của thành phố và huyện Mỹ Đức.
Thực hiện giải quyết rứt điểm các khiếu nại, tố cáo của người dân theo đúng thẩm quyền, trình tự của pháp luật.
Đồng thời nhanh chóng ổn định tình hình, đặc biệt là đời sống của người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn xã Đồng Tâm.
Bên cạnh đó, làm tốt công tác tuyên truyền, vận động để cán bộ nhân dân trên toàn thành phố.
Nhận thức đúng đắn về vấn đề ở Đồng Tâm, không để kẻ xấu lôi kéo tham gia vào các hoạt động gây mất trật tự.
Các lực lượng chủ động thường xuyên nắm tình hình, nhất là những vấn đề liên quan đến đất đai, trật tự xây dựng.
Giải phóng mặt bằng, triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.